Một vụ cướp ngân hàng táo bạo vừa xảy ra tại một chi nhánh ngân hàng Vietinbank tỉnh Vĩnh Long.
Hung thủ đội mũ bảo hiểm, bịt chặt tay cầm súng ngắn.
Uy hiếp nhân viên ngân hàng, cướp đi trên 200 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Chiều ngày 27 tháng 9, Đại tá Phạm Văn Ngân, Phó Giám đốc Công an tỉnh Vĩnh Long xác nhận.
Một vụ cướp ngân hàng táo tợn giữa ban ngày xảy ra trên địa bàn huyện Long Hồ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 15 giờ cùng ngày, một đối tượng đội mũ bảo hiểm bịt mặt.
Tay cầm súng ngắn xông vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank.
Chi nhánh khu công nghiệp Hòa Phú, xã Hòa Phú, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Uy hiếp, yêu cầu tất cả nhân viên ngân hàng nằm xuống.
Đồng thời hắn ném một chiếc giỏ sách vào trong quầy giao dịch, yêu cầu nhân viên bỏ tiền vào.
Vì tên cướp lăm lăm khẩu súng trên tay nên không ai dám chống cự, phải làm theo yêu cầu của hắn.
Qua truy xuất hình ảnh từ camera ngân hàng cho thấy đối tượng bịt mặt cầm vật dụng giống súng trên tay.
Nhưng không biết là súng thật hay súng giả.
Theo đại diện ngân hàng, số tiền bị cướp trên 200 triệu đồng.
Sau khi nhận được tin, Công an tỉnh Vĩnh Long cùng các đội nghiệp vụ đã đến khám nghiệm hiện trường.
Thu thập thông tin và tiến hành điều tra truy tìm thủ phạm.